Nước lũ lên nhanh làm 4 người chết, hàng chục nghìn nhà dân Quảng Nam, Bình Định, Phú Yên ngập sâu.
Một số đoạn kèo ở Khánh Hòa, Lâm Đồng sạt lở. Sáng ngày 30 tháng 11, nước lũ tiếp tục dâng cao.
Ngập khoảng 1 mét ở nhiều nhà dân tại thôn Hưng Nghĩa, xã Phước Nghĩa, huyện Tuy Phước.
Bình Định, các tuyến đường ở huyện đều bị nước chia cắt, xe máy không thể đi lại. Hàng chục cán bộ.
Chiến sĩ quân đội, công an huyện dùng cano đưa người ở thôn đến nơi an toàn.
Tuy Phước là địa bàn ngập nặng nhất tại Bình Định do mưa lớn 4 ngày qua. Tỉnh lộ 640 chạy qua.
Huyện nhiều đoạn ngập sâu 0,4 đến 1,2 mét, khiến di chuyển của người dân gặp khó khăn. Họ phải thuê.
Xe cơ giới để trở qua các đoạn ngập với mức giá 50.000 đồng một người một xe máy.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định, ngoài Tuy Phước.
Huyện Phù Cát và thị xã An Nhơn cũng ngập diện rộng, đỉnh tương đương đợt lũ lịch sử năm.
2016. Huyện Phù Cát bị ngập hơn 1.500 nhà, Tuy Phước ngập 11.000 nhà, thị xã An Nhơn ngập gần 3.000 nhà.
Thị xã Hoài Nhơn ngập hơn 500 nhà, huyện An Lão ngập gần 250 nhà, Hoài Ân ngập gần 1.500.
Nhà, thành phố Quy Nhơn ngập hơn 1.300 nhà. Rất nhiều tuyến đường ở các địa phương này bị nước chia cắt.
Đến nay, thành phố Quy Nhơn đã rời.
254 hộ với 683 người, Phú Cát di rời 36 hộ ở núi Gành, xã Cát Minh do ngọn núi này thường xuyên.
Bị sạt lở. Thị xã An Nhơn di rời 137 hộ với 278 người đến nơi kiên cố. Ngoài ra, 66.
Học sinh tỉnh Bình Định không thể đến trường do lũ lụt. Hàng nghìn hecta hoa màu bị ngập úng.
Đến trưa ngày 30 tháng 11, toàn bộ 163 hồ chứa nước của tỉnh này đã quá tràn, trong đó 91 hồ đầy nước.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân Bình Định.
Nguyễn Phi Long chỉ đạo phải đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân. Địa phương cần.
Chốt chặn những tuyến đường bị ngập, cung cấp lương thực, thực phẩm, thuốc men, phương án sơ tán. Mưa.
Kéo dài trong nhiều ngày kèm với hồ chứa nước xả lũ cũng làm một số vùng trũng của Phú Yên ngập sâu.
Sáng nay, mực nước sông Kỳ Lộ, huyện Đồng Xuân vượt báo động 3. Nhiều khu dân cư tại xã Xuân Sơn Bắc.
Xuân Sơn Nam, Xuân Quang Ba bị ngập sâu, có nơi gần nửa mét, khiến một số nơi bị cô lập.
Tỉnh lộ 641, 642, 647 ngập nhiều đoạn hơn 1 mét, hàng chục ngôi nhà chìm trong nước.
Có nơi hơn 1,5 mét, cùng nhiều diện tích hoa màu hư hỏng. Trước tình hình nước lũ dâng cao.
Huyện Đồng Xuân đã sơ tán 1.900 người dân ở các điểm thấp trũng đến nơi an toàn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân Phú Yên Trần Hữu Thế cho biết đã thống nhất cho thủy điện Sông Hinh và sông Ba Hạ xả.
Lũ, tổng lượng về hạ lưu có thể lên tới 9.000 mét khối trên giây trong vài giờ tới. Tuy nhiên.
Thủy triều có thể đạt đỉnh lúc 19 giờ nên tỉnh yêu cầu hai thủy điện xả lũ, bảo đảm lượng nước.
Về hạ lưu phù hợp lịch thủy triều, giảm thiệt hại cho người dân ở cuối nguồn.
Tại Khánh Hòa, mưa lớn từ chiều ngày 29 tháng 11 đến sáng ngày 30 tháng 11 khiến lượng lớn đất đá rơi trên đoạn đường.
Nguyễn Tất Thành từ Nha Trang đi Cam Ranh gần đèo Cù Hin gây ách tắc giao thông. Tỉnh phải.
Tạm đóng một làn đường nơi đất đá rơi. Tương tự, sáng ngày 30 tháng 11, hàng trăm mét khối đất ở.
Bờ Ta Luy Dương, đoạn qua xã Đại Trái, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng bị sạt lở tràn xuống đường.
Chia cắt giao thông. Nhiều xe đã lựa chọn hành trình từ Lâm Đồng đi Khánh Hòa hoặc ngược lại.
Trên quốc lộ 27 qua Ninh Thuận. 3 ngày qua, huyện Krongpa, Gia Lai cũng xảy ra mưa lớn.
Từ tối ngày 29 đến ngày 30 tháng 11, nước sông Ba dâng cao khiến 15 người dân ở Bình Định lên khu vực.
Bãi Cồn nằm trên sông Ba, thuộc địa phận xã Chư Gu và Chư Drang, huyện Krongpa, thuê đất trồng dưa.
Bị mắc kẹt. Sáng ngày 30 tháng 11, tất cả đã được giải cứu vào bờ. Sáng cùng ngày, lũ thượng nguồn đổ về.
Cộng với trời mưa lớn khiến một số tuyến đường ven sông Hoài, thành phố Hội An, Quảng Nam bị nước.
Lũ bủa vây. Gần trưa, đường Bạch Đằng, Nguyễn Phúc Chu, Công nữ Ngọc Hoa, Nguyễn Thái Học ngập 2.
Đến 100 cm, dòng nước đục ngầu tràn vào nhà dân, hàng quán. Đây là lần thứ năm kể từ đầu tháng 10.
Thành phố Hội An bị ngập. Ông Nguyễn Đình Tiến, nhà ở đường Bạch Đằng, làm nền cao hơn mặt đường.
Cm nhưng trong nhà ngập 40 cm. Nước lũ tràn về từ chiều ngày 29 tháng 11, trước khi nước tràn.
Gia đình đã kê cao tài sản nên không bị hư hỏng. Ông Tiến cho biết so với các lần trước, trận này.
Nước dâng thấp nhưng thoát chậm. Theo ông Nguyễn Thế Hùng, Phó Chủ tịch thành phố Hội An, nước lũ.
Đạt đỉnh 1,59 m trên báo động 2 7 cm và đang rút dần. Những ngày qua, địa phương mưa vừa, song ở.
Thượng nguồn sông Thu Bồn mưa lớn, nước về lòng hồ thủy điện Sông Tranh hai lớn nên chủ hồ đã vận.
Hành xả lúc cao nhất là 2.500 m ba trên giây. Trong khi đó, thủy triều dâng cao, nước không thoát được.
Nên Hội An bị ngập. Sáng cùng ngày, người đàn ông lái ô tô 7 chỗ trên quốc lộ 14H khi đến đường dẫn.
Lên cầu Bà Ngân nối xã Cẩm Kim, thành phố Hội An và xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên thì bị ngập.
6 m, dài 40 m. Tài xế cố chạy qua khiến xe bị lũ cuốn. May mắn, tài xế thoát được ra ngoài.
Ô tô bị cuốn trôi 50 mét. Đến 9 giờ sáng, xe cứu hộ đến trục vớt ô tô đưa lên bờ.
Mỗi lần trời mưa kéo dài, tuyến đường dẫn lên cầu Bà Ngân lại bị ngập sâu, có đoạn trên 1 m.
Khu vực chiếc xe bị nước lũ cuốn trôi đã xói lở nhiều ngày qua. Ông Huỳnh Ngọc Hùng.
Chủ tịch xã Cẩm Kim, thành phố Hội An cho biết. Thống kê của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng.
Chống thiên tai tối ngày 30 tháng 11, mưa lũ đã làm chết 4 người, trong đó Bình Định 3 người.
Kon Tum một người, 8 ngôi nhà bị sập, hơn 23.500 nhà bị ngập. Về nông nghiệp, 455 ha lúa ở Phú Yên.
176 ha ở Bình Định, 188 ha hoa màu ở Quảng Nam, 90 ha ở Phú Yên bị ngập, hư hỏng.
Gần 4.700 gia cầm chủ yếu ở Phú Yên và Bình Định bị ngập, chết.
Miền Trung và Tây Nguyên mưa lớn 4 ngày qua. Vào ngày 29 tháng 11, Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Lượng mưa đo được từ 206 mm đến 375 mm. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ảnh hưởng áp thấp và không khí lạnh, nhiễu động gió đông trên cao, ngày 30 tháng 11.
Miền Trung và Tây Nguyên tiếp tục mưa rất to, từ 40 mm đến 200 mm, gây ngập úng, lũ quét, sạt lở nhiều nơi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khoảng từ gần sáng ngày 30 tháng 11.
Bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bắc Bộ từ chiều ngày 30 tháng 11.
Ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Bắc và Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với trường phân kỳ trên cao.
Nên trong từ 5 đến 7 ngày tới, ở Bắc Bộ duy trì trạng thái đêm không mưa, ngày nắng.
Sáng sớm có sương mù, từ đêm mùng 1 tháng 12 nên nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ giảm mạnh.
Phổ biến 11 mười bốn độ C, vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C, trời rét, vùng núi cao khả năng xuất hiện sương muối.
Từ gần sáng ngày 30 tháng 11, trong đất liền gió đông bắc mạnh dần lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi và khu vực giữa Biển Đông, gió Đông Bắc tiếp tục mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét. Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Khu vực Hà Nội trong 5 đến 7 ngày tới, duy trì trạng thái thời tiết đêm không mưa, ngày nắng, sáng sớm có sương mù.
Từ đêm ngày 30 tháng 11, nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến vào khoảng 13 mười năm độ C.
Từ đêm ngày 1 tháng 12, nền nhiệt độ thấp nhất tiếp tục giảm thêm và phổ biến từ 11 đến 13 độ C, trời rét.
Trong khi đó, ngày và đêm 28 tháng 11, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và Tây Nguyên.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa đo được từ 7 giờ ngày 28 tháng 11 đến 7 giờ ngày 29 tháng 11 như An Hưng, Bình Định 251,4 mm.
Phước Năng Quảng Nam 316,4 mm, Hồ Liệt Sơn Quảng Ngãi 316,4 mm, Hồ Thủy Yên Thừa Thiên Huế 311,2 mm.
Do ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh áp thấp có trục ở khoảng 5 8 độ vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp lúc 7 giờ sáng ngày 29 tháng 11 ở vào khoảng 6,5 đến 7,5 độ vĩ Bắc.
một trăm linh năm năm một trăm linh sáu năm độ kinh đông kết hợp với không khí lạnh trên cao là nhiễu động gió đông
Nên từ nay đến 30 tháng 11, ở Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có mưa vừa.
Mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Lượng mưa dự báo Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định phổ biến từ 150 đến 300 mm, có nơi trên 350 mm.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên phổ biến 50 100 mm.
Có nơi trên 150 mm.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của rìa Bắc, rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp phân tích phía trên.
Cho nên từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11, ở khu vực Nam Bộ và Bình Thuận có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to với lượng mưa 50 70 mm trên 24 h, có nơi trên 80 mm trong 24
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng.